Nội dung những văn bản mà đồng chí Vũ Văn Ninh đã ký nêu trên trái với kết luận của Bộ Chính trị.
Và nghị định của Chính phủ về cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước gắn với tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước.
Với cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản lý Bảo hiểm xã hội Việt Nam, giai đoạn từ tháng 7 năm 2006 đến năm 2009.
Đồng chí Vũ Văn Ninh đã thiếu trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát, vi phạm luật bảo hiểm xã hội.
Nghị định của Chính phủ quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để lần lượt hai tổng giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam từ năm 2008, 2009 vi phạm nghiêm trọng các quy định của pháp luật.
Trong việc ký các hợp đồng cho công ty cho thuê tài chính 2 là tổ chức tín dụng phi ngân hàng.
Thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam vay 1.010 tỷ đồng.
Đến nay, công ty cho thuê tài chính 2 đã phá sản, làm nhà nước thiệt hại lớn.
Số tiền gốc và tiền lãi. Hai lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam và nhiều cán bộ đảng viên liên quan.
Bị khởi tố để điều tra hình sự.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Vũ Văn Ninh là nghiêm trọng, làm thiệt hại rất lớn tiền của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí, gây dư luận xấu.
Cần phải thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng.
Trong quá trình kiểm điểm, đồng chí Vũ Văn Ninh đã nhận thức rõ trách nhiệm cá nhân.
Về các vi phạm khuyết điểm trong khi thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Căn cứ quy định số 102 QĐ-TU ngày 15 tháng 12 năm 2017 của Bộ Chính trị.
Về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Và quá trình công tác, cống hiến, đóng góp của đồng chí đối với Đảng, Nhà nước.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Vũ Văn Ninh bằng hình thức cảnh cáo.
Bộ Chính trị yêu cầu cấp có thẩm quyền xử lý kỷ luật về hành chính.
Đối với đồng chí Vũ Văn Ninh tương ứng với xử lý kỷ luật về Đảng.
Bị nhắc nhở khi đào phá các cây hoa trong khuôn viên nhà văn hóa.
Đối tượng Trần Văn Biên trú tại huyện Đại Từ đã không chấp hành.
Mà còn gây thương tích cho lực lượng chức năng.
Đối tượng vừa bị công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên khởi tố.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào sáng ngày 9 tháng 10 năm hai nghìn.
Biên có hành vi đào phá các cây hoa trong khuôn viên nhà văn hóa.
Xóm Dưới 2, xã Văn Yên.
Phát hiện vụ việc, đồng chí công an viên và trưởng xóm dưới hai.
Đã đến nhắc nhở can ngăn nhưng Biên không chấp hành.
Và dùng sẻng lao về phía đồng chí công an viên gây sức da chảy máu.
Nhận được tin báo, công an huyện Đại Từ phối hợp với công an xã Văn Yên.
Đến nhà triệu tập Biên lên cơ quan công an làm việc.
Nhưng Biên đã không chấp hành và dùng kéo đâm.
Lấy đá ném về phía tổ công tác làm ba đồng chí công an bị thương.
Sau đó tổ công tác đã tiếp cận, áp sát khống chế và bắt giữ đối tượng.
Một đối tượng vì tranh giành mua nông sản có hành vi đánh người gây thương tích.
Vừa bị công an huyện Yà Leo, tỉnh Đắk Lắk bắt xử lý.
Đối tượng là Ngô Văn Thuận ở xã Yà Hiao, huyện Yà Leo.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Thuận thường đi thu mua nông sản.
Của các hộ dân với giá thấp.
Khi thấy vợ chồng anh Hoàng Sùng Nhằn, chú tỉnh Đắk Nông.
Đến mua chanh dây của hai hộ dân trong xã.
Đối tượng đã tìm cách gây sự.
Trong lúc vợ chồng anh Nhàn đang bốc chanh dây.
Đã mua lên xe để đưa đi.
Thuận cùng hai thanh niên chưa rõ lai lịch đã đến ngăn cản.
Và định đánh vợ chồng vợ anh Trần.
Nhưng được người dân xung quanh ngăn cản.
Thuận đã dùng gạch ném vào người anh Nhàn gây thương tích mười bốn.
Nên đã bị công an huyện Yà Leo, tỉnh Đắk Lắk bắt xử lý.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định vừa ký quyết định công bố.
Tình huống khẩn cấp sạt lở kè biển Nhơn Hải.
Thành phố Quy Nhơn có kèm theo danh mục dự án đầu tư xây dựng.
Kè chống sạt lở bờ biển Nhơn Hải dài 900 mét.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn.
Tổ chức khắc phục tạm, không để hư hỏng thêm kè biển Nhơn Hải.
Đồng thời kiểm tra các giải pháp đảm bảo an toàn tính mạng.
Của nhân dân vùng bị ảnh hưởng.
Bão số 5 đổ bộ vào Bình Định đêm ngày 30 tháng 10.
Làm 100 mét kè biển ở xã Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn bị sạt lở hoàn toàn.
Có nguy cơ hư hỏng thêm 1,1 km, đe dọa 111 hộ dân đang sinh sống.
Dọc tuyến kè này.
Mức độ ảnh hưởng đến cơ sở hạ tầng, dân sinh.
Khu vực nói trên là đặc biệt nguy hiểm.
Vừa rồi là những tin tức đáng chú ý.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ tiếp tục.
Với những thông tin thú vị khác trong Nhịp sống 24/7. Kim Thảo xin chào biên tập viên Vi Oanh và xin kính chào quý vị. Thưa quý vị, khoảng 9 giờ 30 sáng nay ngày 4 tháng 11, trên đường Phạm Văn Bạch, phường 15, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Việc. Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xét xử ông Nguyễn Hữu Tín, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và bốn đồng phạm bị truy tố về hành vi giúp sức Vũ Nhôm thâu tóm nhà đất.
Công sai quy định trong tháng 11 này.
Theo kế hoạch, từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 11.
Tòa án Nhân dân tp hcm sẽ xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đối với các bị cáo Nguyễn Hữu Tín 62 tuổi.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm và các đồng phạm.
Liên quan đến vụ giao đất ở số 15 Thi Sách.
phường Bến Nghé, quận 1 tp hcm cho công ty của Phan Văn Anh Vũ.
Tức Vũ Nhôm, gồm Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm.
Trương Văn Úc, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm.
Nguyễn Thanh Chương, nguyên trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Ông Nguyễn Hữu Tín đã cùng Đào Anh Kiệt và các bị cáo khác.
Tiếp tay cho Vũ Nhôm thâu tóm nhà đất công sản có vị trí đắc địa ở tp hcm với giá rẻ.
Gây thiệt hại đặc biệt lớn cho nhà nước, hậu quả thiệt hại số tiền 6 tỷ 700 triệu đồng.
Hỗ trợ trái pháp luật cho công ty của Vũ Nhôm và số tiền 802 tỷ đồng.
Giá trị quyền sử dụng đất tính đến thời điểm khởi tố vụ án.
Ngày 17 tháng 9 năm 2018, nhà nước chưa thu được.
Ngoài ra trong vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng kiến nghị.
Ủy ban Nhân dân tp hcm có hình thức xử lý nghiêm khắc các cá nhân.
Ông Lê Hoàng Quân, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, bà Đào Thị Hương Lan.
Đang bị truy nã, nguyên giám đốc Sở Tài chính và một số cá nhân khác.
Thưa quý vị, tô vẽ dự án không có thật hoặc là chưa được cấp phép bằng những chiêu quảng cáo rầm rộ.
Để dụ dỗ khách hàng ký hợp đồng góp vốn, sau đó thì chiếm đoạt tiền là thủ đoạn.
Của các công ty bất động sản vừa bị Bộ Công an triệt xóa.
Điển hình là công ty Alibaba đưa 6.700 người dính bẫy với số tiền giao dịch lên đến 2.500 tỷ đồng.
Và mới đây nhất là công ty Angelina lừa 200 người với số tiền gần 300 tỷ đồng.
Biết được thông tin dự án xây dựng khu dân cư Tam Phước, Biên Hòa, Đồng Nai.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh thông qua, hàng trăm người đã ký kết hợp đồng góp vốn.
Với công ty Sài Gòn Cây Cảnh để đầu tư mua nền đất.
Tuy nhiên, khi công an vào cuộc, giám đốc công ty đã bị bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hình thức hợp đồng góp vốn, hàng trăm người đối mặt với nguy cơ mất trắng gần 200 tỷ đồng. Tôi thì tôi mua là 13 nền, tôi góp là mới có đợt đầu là 2 tỷ 9. Giờ tôi cũng mong là pháp luật sáng suốt xem xét lại sự việc oan ức của tụi tôi. Chúng.
Tôi 200 con người. Chung cảnh ngộ, một công nhân tại thành phố Hồ Chí Minh cũng gom góp 700 triệu.
để đầu tư mua nền đất khi cả tin vào những lời dụ dỗ quảng cáo đầy hứa hẹn.
Của công ty địa ốc Alibaba đến khi lãnh đạo công ty này vướng vào vòng lao.
Thì mọi người mới vỡ lẽ, còn tiền thì không biết đến bao giờ mới lấy lại được.
Thì họ hứa hẹn là sẽ có sổ.
Thì mình 700 triệu mà mua ở Bà Rịa Vũng Tàu thì mình thấy có sổ thì.
Nói chung là cái đó là cái niềm mơ ước của mình dân nghèo.
Thực chất ra khi nó qua tới một năm cũng chưa có sổ.
Đó là cái hình thức họ lấy tiền của mình để họ đầu tư cái khác.
Cùng với hình thức tương tự như đa cấp bất động sản tại Alibaba.
Mới đây công an đã bắt.
Giam bà Phạm Thị Tuyết Nhung, giám đốc công ty Angelina.
Trụ sở tại quận 1 tp hcm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhiều câu hỏi được đặt ra về số phận của những hợp đồng đã ký.
Liệu có bị vô hiệu, khả năng khách hàng đòi lại tiền có dễ dàng?
Trong các vụ án hình sự mà liên quan tới lừa đảo thì rất là nhiều.
Tại vì cái đối tượng lừa đảo thường thường là họ sử dụng tiền rồi.
Họ không còn cái khả năng chi trả nữa.
Cho nên cái khả năng nó vẫn có thể xảy ra.
Tuy nhiên mà cũng có những cái đối tượng họ chưa kịp tẩu tán tài sản.
Thì cơ quan điều tra mà kịp thời phong tỏa cái số tài sản họ.
Hoặc là điều tra ra những cái tài sản mà nó hình thành từ những cái tài sản tiền mà phạm tội mà có.
Kịp thời mà niêm phong, phong tỏa.
Thì có khả năng là người dân còn có cái cơ hội để được nhận lại tiền.
Liên quan đến các vụ án trên, hiện số lượng nạn nhân đến cơ quan điều tra trình báo vẫn còn tiếp tục.
Trong khi đó, tài liệu phóng viên truyền hình Công an Nhân dân có được.
Nhiều công ty có dấu hiệu hoạt động tương tự vẫn chưa bị vạch trần.
Theo quy định tại khoản 1 điều 55 Luật Kinh doanh bất động sản.
Thì cái điều kiện mà để cái bất động sản hình thành trong tương lai được đưa vào kinh doanh là.
Phải có giấy tờ về quyền sử dụng đất, rồi hồ sơ dự án.
Rồi là thiết kế bản vẽ thi công đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Rồi giấy phép xây dựng đối với cái trường hợp phải có giấy phép xây dựng.
Rồi các cái giấy tờ về nghiệm thu.
Việc hoàn thành xây dựng cơ sở hạ tầng kỹ thuật tương ứng theo cái tiến độ của dự án.
Còn cái trường hợp mà là cái nhà chung cư hay là cái tòa nhà hỗn hợp có mục đích để ở.
Thì phải có biên bản nghiệm thu đã hoàn thành xong phần móng của tòa nhà đó.
Kèm theo là phải có cái văn bản thông báo đủ điều kiện mở bán do Sở Xây dựng ban hành.
Bên cạnh những nạn nhân muốn có một mảnh đất để an cư lạc nghiệp.
Thì trong số các nạn nhân của hình thức lừa đảo đa cấp bất động sản như tại Alibaba.
Hay Angelina thì vẫn còn nhiều người đầu cơ để kiếm lời.
Do đó, việc tìm hiểu kỹ về pháp lý dự án sẽ giúp khách hàng tránh được những hành vi lừa đảo của các đối tượng.
Kính thưa quý vị, liên quan đến hai vụ chết người sau phẫu thuật thẩm mỹ xảy ra trên địa bàn thành phố những ngày qua.
Sở Y tế Tp Hcm đã có văn bản kết luận về sự cố y khoa nghiêm trọng xảy ra.
Tại Bệnh viện Thẩm mỹ Kangnam và Bệnh viện Thẩm mỹ MCAS.
Theo đó, thì một bác sĩ được cho là có dấu hiệu làm giả chứng chỉ hành nghề thẩm mỹ và vụ việc đã được chuyển sang cơ quan điều tra.
Sau quyết định đình chỉ hoạt động bác sĩ Đinh Viết Hưng, phẫu thuật viên chính trong ca nâng ngực gây chết người.
Xảy ra tại bệnh viện thẩm mỹ MCAS ngày 17 tháng 10 vừa qua.
Động thái mới nhất của Sở Y tế tp hcm là tạm giữ chứng chỉ hành nghề của bác sĩ này và chuyển sang cơ quan điều tra.
Nguyên nhân được Sở Y tế công bố trên website của sở là do nghi ngờ bác sĩ Hưng có dấu hiệu làm giả.
Quyết định bổ sung vi phạm chuyên môn phẫu thuật thẩm mỹ.
Được biết bác sĩ này không phải là thành viên của Hội Phẫu thuật thẩm mỹ Tp Hcm.
Theo sự kiểm tra của chúng tôi thì đã trong cái tổ cái ban pháp chế của Hội Thẩm mỹ Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là kiểm tra các nhân viên đã làm công tác hội viên.
Vừa mới chúng tôi xác minh lại lần nữa thì là bác sĩ Hưng không có tên ở trong cái danh sách hội viên của Hội Phẫu thuật Thẩm mỹ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với sự cố y khoa nghiêm trọng xảy ra tại bệnh viện thẩm mỹ.

Sở Y tế cũng khẳng định không có sai sót chuyên môn trong hoạt động khám chữa bệnh liên quan đến dịch vụ thẩm mỹ của hai bệnh viện này.
Các cái bác sĩ về chuyên môn của hội đồng của Sở Y tế thì họ chẩn đoán.
Họ xác định đây là một cái trường hợp bệnh tử vong do sốc phản vệ.
Trường hợp thứ hai là cái trường hợp mà liên quan đến cái sự cố của MCAS.
Đối với trường hợp này, bệnh nhân đã có một cái bệnh lý là bệnh Bloch.
Về cái block đối với mạch tim thì chúng ta lại chưa có làm đầy đủ cái việc hội chẩn.
Mà dẫn đến một số các cái nội dung mà theo dõi chúng ta nó cũng thiếu cái chặt chẽ.
Và bệnh nhân sẽ có những cái triệu chứng như là suy tuần hoàn, suy hô hấp sau đó.
Được biết, bác sĩ Đinh Viết Hưng công tác tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Với chuyên khoa chấn thương chỉnh hình chứ không liên quan đến phẫu thuật thẩm mỹ.
Vị bác sĩ này cũng chính là người thực hiện ca phẫu thuật.
Hút mỡ bụng cho thai phụ có thai 4 tuần tại thẩm mỹ viện Sophia International.
Mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin. Thì đây là một điều đáng buồn. Thì những cái việc sử dụng bằng giả ở trong ngành y tế thì lâu lâu chúng ta cũng có thể nghe nói, tuy rằng nó hiếm, đặc biệt là trong lĩnh vực thẩm mỹ thì có thể đây là lần đầu tiên mà có một cái sự việc mà được xác minh bởi cơ quan chức năng. Thì nếu thực sự như
Vậy thì đó là điều rất đáng buồn và cũng là điều rất là đáng lo ngại cho vấn đề chăm sóc sức khỏe cũng như là vấn đề hành nghề thẩm mỹ ở Việt Nam. Việc liên tiếp hai ca biến chứng sau phẫu thuật thẩm mỹ do một bác sĩ sử dụng bằng cấp giả.
Khiến dư luận không khỏi hoang mang về chất lượng chuyên môn của bác sĩ thẩm mỹ.
Đây cũng là bài học cho những ai có nhu cầu phẫu thuật thẩm mỹ.
Cần tham khảo thông tin và lựa chọn cơ sở thẩm mỹ uy tín để tránh các tai biến đáng tiếc có thể xảy ra.